Thưa quý vị, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Bắc Ninh, tỉnh Bắc Ninh cho biết đã triệu tập Nguyễn Văn Sướng sinh năm 1990.
Ở Lãm Trại Vân Dương, thành phố Bắc Ninh để làm việc, đồng thời tạm giữ khẩu súng đối tượng dùng để đe dọa người đi đường.
Theo Công an thành phố Bắc Ninh, vào trưa ngày 5 tháng 9, trên mạng xã hội xuất hiện bài đăng có nội dung.
Một người đàn ông dùng súng uy hiếp và đe dọa tài xế xe tải.
Ngay sau khi xuất hiện bài đăng trên, Giám đốc Công an tỉnh chỉ đạo Công an thành phố Bắc Ninh phối hợp các lực lượng chức năng khẩn trương xác minh làm rõ.
Quá trình điều tra ban đầu xác định vụ việc diễn ra vào hồi 10 giờ trên quốc lộ 18 thuộc địa phận cầu Ngà, phường Vân Dương, thành phố Bắc Ninh.
Trong quá trình tham gia giao thông, Nguyễn Văn Sướng là giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn dịch vụ bảo vệ Hàm Long.
Có địa chỉ số 15 Hai Bà Trưng, Suối Hoa, thành phố Bắc Ninh, điều khiển xe ô tô biển kiểm soát 99A.
Có mâu thuẫn với một tài xế xe tải nên đã dùng súng bắn đạn cao su để đe dọa.
Sau khi được mọi người can ngăn thì lên xe rời đi.
Tại nhà Nguyễn Văn Sướng, cơ quan công an đã thu giữ một khẩu súng, hai viên đạn cao su, một viên đạn hơi cay.
Tại cơ quan công an, Nguyễn Văn Sướng khai nhận đã sử dụng khẩu súng trên do mâu thuẫn trong quá trình tham gia giao thông với phương tiện xe tải.
Hiện vụ việc đang được cơ quan công an tiếp tục điều tra làm rõ và xử lý theo quy định.
Tại tỉnh Hải Dương, thời gian gần đây tình trạng giết người do nguyên nhân xã hội đang có những diễn biến phức tạp và khó lường, có dấu hiệu gia tăng.
Mặc dù là các vụ việc đều được điều tra làm rõ, tuy nhiên những hệ lụy để lại cho xã hội là vô cùng lớn và ảnh hưởng nghiêm trọng đến tình hình an ninh trật tự trên địa bàn.
Những vụ việc trong phóng sự sau tiếp tục là lời cảnh báo đến mọi người, ghi nhận của phóng viên truyền hình Công an Nhân dân tại tỉnh Hải Dương.
Đây là hiện trường vụ án mạng xảy ra vào chiều ngày 18 tháng 8.
Tại công ty trách nhiệm hữu hạn Quảng Lợi, địa chỉ tại số 5 đường An Định, phường Nhị Châu, thành phố Hải Dương.
Chỉ vì mâu thuẫn nhỏ trong lúc làm việc tại công ty, đối tượng Phạm Thanh Sơn, chú tại xã Ngọc Sơn, thành phố Hải Dương, đã dùng thanh sắt đập vào gáy anh Phùng Danh Thiệp, chú tại xã Phạm Trấn, huyện Gia Lộc, tỉnh Hải Dương, đã khiến cho anh Thiệp ngã xuống nền nhà bất tỉnh.
Không dừng lại ở đó, Sơn tiếp tục vụt thêm một nhát vào trán khiến anh Thiệp tử vong sau đó.
Thì lúc ông ấy đang.
Quay mặt lên trên thì lúc ấy là cháu.
Lợi dụng ông ấy là lúc ông không nhìn thấy thì cháu đánh vào cổ ông.
Đánh một nhát vào cổ ông ấy.
Ừ, thế sau đó thế nào nữa?
Ngã xuống thì cháu lại đánh một cái vào đầu ông ấy nữa.
Còn vụ việc xảy ra giữa anh Thiệp và anh Sơn ấy thì là nó có.
mâu thuẫn nhỏ chắc chắn
Thôi.
một chút nhỏ chắc chắn
Một lúc muốn thì tầm khoảng chỉ có 5 phút thôi.
Chỉ có cãi nhau hai ông chẳng có nhà chửi nhau có hai câu thôi.
Xong rồi tôi can ra là đi làm thì là cái anh Sơn anh làm trên đằng kia.
Anh thiệt nạn đằng này.
Thế gần 2 tiếng sau thì anh Sơn bắt đầu mới thấy một mình anh Thiệp.
Anh Sơn lấy cái đòn và anh đập trộm đằng sau chứ không phải anh đứng đập trước mặt hay là ấy gì.
Đập trộm, làm sao mà đỡ được.
Trước đó, vào cuối tháng 4 năm 2000.
Tại thôn Mậu Công, xã Quang Trung, huyện Tứ Kỳ cũng xuất phát từ mâu thuẫn trong gia đình.
Vốn là người có biểu hiện tâm thần.
Trong lúc không kiềm chế được bản thân, đối tượng Hà Văn Thắng đã dùng búa đánh nhiều nhát vào đầu của chính bố đẻ của mình.
Là ông Hà Văn Nhượng, khiến ông Nhượng tử vong.
Theo thống kê, trong vòng chưa đầy 9 tháng, trên địa bàn tỉnh Hải Dương đã xảy ra 16 vụ giết người.
Đa phần các vụ án xảy ra đều xuất phát những mâu thuẫn xã hội.
Gặp nào cũng bố anh Hiệp à?
Để phòng ngừa.
Và ngăn chặn cái tội phạm giết người xảy ra trong cái thời gian tới cũng như cái hậu quả tác hại gây ra cho xã hội.
Thì phòng cảnh sát hình sự trong cái thời gian tới cũng sẽ thực hiện nghiêm túc chỉ đạo của giám đốc tỉnh.
Cũng như các kế hoạch, văn bản chỉ đạo về công tác phòng ngừa đấu tranh tội phạm giết người trong xã hội.
Trong đó thì cũng kiến nghị các cấp ủy chính quyền, các ban ngành đoàn thể là phải vào cuộc một cách quyết liệt.
Tuyên truyền các nguyên nhân dẫn đến tội phạm giết người để nâng cao ý thức phòng ngừa cho người dân.
Để hạn chế các vụ việc tương tự xảy ra, ngoài công tác tuyên truyền phòng ngừa của lực lượng công an.
Thiết nghĩ các ngành các cấp chính quyền cần phối hợp chặt chẽ trong việc nắm và quản lý các đối tượng có biểu hiện hành vi côn đồ hung hãn.
Những đối tượng tâm thần, nghiện rượu, ngáo đá.
Ngoài ra cũng cần giải quyết kịp thời các mâu thuẫn phát sinh ngay trong cộng đồng.
Đối với mỗi cá nhân cũng cần phải biết kiềm chế bản thân, sống thượng tôn pháp luật, nâng cao kiến thức, kỹ năng trong giải quyết xung đột.
Mâu thuẫn hàng ngày, không để mâu thuẫn lên đỉnh điểm để tránh những hậu quả đáng tiếc cho bản thân và gia đình, làm ảnh hưởng đến an ninh trật tự của địa phương.
Ban chỉ đạo quốc gia phòng chống dịch COVID-19 cho biết vào sáng nay không có ca mắc mới COVID-19 được ghi nhận.
Như vậy là đã 36 giờ trôi qua, Việt Nam không có ca bệnh COVID-19 nào.
Ổ dịch tại Hải Dương có nhiều tín hiệu vui.
Tuy nhiên, cơ quan chức năng vừa xử lý và phát hiện một người vi phạm quy định cách ly chống dịch, số tiền là 2 triệu đồng.
Theo báo cáo của Tiểu ban điều trị Ban Chỉ đạo Quốc gia phòng chống dịch COVID-19.
Đến thời điểm này, nước ta đã chữa khỏi cho 805 bệnh nhân COVID-19, trên tổng số là 1.049 ca mắc, số ca tử vong cho đến thời điểm này là 35 ca.
Bắt đầu từ ngày 3 tháng 9, thành phố Đà Nẵng đã tiến hành lấy mẫu xét nghiệm diện rộng theo hộ gia đình.
Và đến ngày hôm nay đã có 34.
Cho kết quả âm tính với SARS-CoV-2.
Thông tin từ Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật CDC Đà Nẵng.
Tất cả các mẫu xét nghiệm của đại diện các hộ gia đình được lấy mẫu trong 3 ngày 3, 4 và 5 tháng 9.
Đều cho kết quả âm tính với sars cov hai.
Và trong 2 ngày tới, thành phố Đà Nẵng sẽ tiếp tục lấy mẫu xét nghiệm cho hơn 37.000 hộ gia đình trên địa bàn.
Dựa trên kết quả này sẽ đề xuất lấy mẫu xét nghiệm cho giai đoạn 2. Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã. Thưa quý vị và các bạn.
hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Và có nốt ruồi cách 1 cm ngay trước đuôi lông mày phải.
Cũng phạm tội đánh bạc và phải nhận quyết định truy nã của Phòng Cảnh sát Thi hành án hình sự và hỗ trợ tư pháp Công an tỉnh Sóc Trăng.
Là đối tượng Võ Thị Út, sinh năm 1970, hộ khẩu thường trú tại số 167 trên 67 trên 26 Lê Hồng Phong.
Khóm 4 phường 3, thành phố Sóc Trăng, tỉnh Sóc Trăng.
Cao 1m55, khuôn mặt hình thoi và có sẹo chấm cách 2 cm dưới trước đuôi mắt trái.
Chúng tôi luôn sẵn sàng tiếp nhận.
Thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
quý vị nếu có thông tin hãy báo ngay cho chúng tôi theo số máy đường dây nóng sáu mươi chín hai trăm ba mươi bốn năm nghìn tám trăm sáu mươi
Hoặc 69 232 1667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Quý vị sẽ được bảo mật thông tin cá nhân khi cung cấp thông tin đối tượng truy nã cho chúng tôi.
Và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng sẽ bị xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Để bảo đảm an toàn, hết sức lưu ý quý vị tuyệt đối không nên có những hành động.
Truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.